10 đoàn viên thanh niên tiêu biểu năm 2023 là những tấm gương điển hình về tu dưỡng đạo đức cách mạng, tận tụy sáng tạo trong công tác, mưu trí dũng cảm trong chiến đấu, là hạt nhân trong công tác đoàn phong trào thanh niên.
Qua đó tiếp tục khắc họa sinh động phẩm chất của người đoàn viên thanh niên công an thủ đô, bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Thông qua việc vinh danh các tấm gương xuất sắc này là động lực để các thế hệ thanh niên công an thủ đô phấn đấu vươn lên.
Tiếp tục phát huy vai trò xung kích tình nguyện, tính tiên phong sáng tạo của đoàn viên thanh niên công an thành phố trong thực hiện nhiệm vụ công tác chuyên môn, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng của đơn vị.
Tích cực lan tỏa những giá trị tốt đẹp của người chiến sĩ công an thủ đô đến với nhân dân.
Với vai trò là giám đốc một công ty bảo hiểm, một đối tượng tên là Hồng cùng với nhiều đối tượng khác đã lập các hồ sơ yêu cầu bồi thường giả để chiếm đoạt gần 4 tỷ đồng.
Công an tỉnh Ninh Bình vừa khởi tố bị can bắt tạm giam đối với Lê Văn Hồng và ba người khác về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định Lê Văn Hồng trú tại tỉnh Thanh Hóa với vai trò là cố vấn giám đốc một công ty bảo hiểm trên địa bàn thành phố Ninh Bình.
Đã lợi dụng việc bản thân có điều kiện tiếp cận hồ sơ, yêu cầu bồi thường bảo hiểm đối với chủ phương tiện ô tô gây tai nạn giao thông nên đã câu kết với một số đối tượng trong và ngoài công ty bảo hiểm của mình.
Lập nhiều hồ sơ yêu cầu bồi thường giả để mang đi lừa đảo, chiếm đoạt gần 4 tỷ đồng của nhiều công ty bảo hiểm trên địa bàn tỉnh Ninh Bình và một số địa phương khác.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can Nguyễn Thế Hùng, còn gọi là Cò, 73 tuổi, trú tại phường 14 quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh về hành vi giết người.
Bị can Hùng đã gây ra vụ án giết người trên địa bàn xã Cẩm Giang, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh. Nạn nhân là một người phụ nữ 64 tuổi tử vong và chồng của nạn nhân 64 tuổi bị thương tích nặng.
Sau hơn một ngày điều tra, cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với công an huyện Cái Răng, thành phố Cần Thơ bắt khẩn cấp Nguyễn Thế Hùng đưa về Tây Ninh phục vụ điều tra.
Đối tượng Hùng khai nhận do có mâu thuẫn trong việc phân chia đất của gia đình nên đã đến nhà người cháu để giải quyết.
Tại đây, Hùng thấy nạn nhân ở nhà một mình nên dùng búa đánh nhiều nhát vào người làm nạn nhân tử vong.
Sau đó thấy chồng nạn nhân về, Hùng tiếp tục dùng dao chém vào người chồng gây thương tích nặng. Gây án xong, đối tượng bỏ trốn về Cần Thơ.
Liên quan đến vụ cha dượng đánh đập cháu bé ở Bình Phước, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước vừa khởi tố Lê Đức Thắng, 42 tuổi, trú tại thành phố Đồng Xoài để điều tra về tội hành hạ người khác.
Thắng đã sử dụng tay và chân đánh gây thương tích cho cháu bé 9 tuổi là con riêng của vợ, khiến cháu bị tổn hại về sức khỏe và tinh thần với tỷ lệ tổn thương cơ thể là 6%.
Đoạn clip ghi lại hình ảnh Thắng hành hạ cháu bé xuất hiện trên mạng xã hội có độ dài hơn 2 phút. Sau khi phát hiện vụ việc, công an thành phố Đồng Xoài đã bắt giữ khẩn cấp Lê Đức Thắng.